Hướng tới kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Tôn Đức Thắng, 20 tháng 8 năm 18.
Ngày hôm nay tại thành phố Thái Nguyên, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch hai tỉnh Thái Nguyên và An Giang.
Đã phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề.
Thân thế và sự nghiệp Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Triển lãm là dịp để các thế hệ ôn lại, tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn, tiếp tục học tập.
Rèn luyện theo tấm gương Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người cộng sản kiên trung, nhà lãnh đạo mẫu mực.
Suốt đời phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Với trên 130 hình ảnh, tư liệu, hiện vật và tài liệu khoa học về thân thế và sự nghiệp Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Nội dung triển lãm được chia làm 6 phần, điểm lại các dấu mốc quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.